Ngày 1 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cùng các đại biểu Quốc hội khóa 14.
Đơn vị tỉnh Bình Định đã có buổi tiếp xúc cử tri là cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang.
Tại thành phố Quy Nhơn, Bình Định, tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Quy Nhơn kiến nghị các vấn đề.
Liên quan đến an sinh xã hội, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết Bộ Giáo dục và Đào tạo đang yêu cầu.
Các địa phương đẩy nhanh rà soát, điều chỉnh, bổ sung quy hoạch mạng lưới trường học phù hợp với.
Điều kiện và quy mô phát triển giáo dục của từng địa phương, cùng với đó là triển khai sáp nhập.
Những điểm trường nhỏ lẻ để tập trung nguồn lực đầu tư cơ sở vật chất hạ tầng, trang thiết bị dạy học, tránh lãng phí.